Đợt vừa rồi thì rất là nhiều những quý vị khán giả mà bị F0 cũng đã vận dụng cái phương pháp xông.
Thế tuy nhiên thì lại thành lạm dụng quá.
Vậy thì không biết là Phó Giáo sư Bình có thể đưa ra một cái lưu ý về những cái về liều lượng xông.
Hay là cũng như là cách để xông thế nào để cho hiệu quả nhất được không ạ?
Cái phương pháp xông thì chúng ta phải, nó là một khái niệm rộng.
Có thể xông hơi bằng mũi, chỉ mũi không.
Con sông toàn thân.
Trong trường hợp này, chúng tôi riêng cái quan điểm cá nhân của tôi.
Trong trường hợp bị sốt do virus này.
Bị virus có thể sốt hoặc không sốt cũng thế.
Thì chúng ta không nên dùng toàn xông toàn thân.
Bởi một triệu chứng của sốt virus này chúng ta thấy là sốt lúc nóng lúc rét.
Lúc nóng là thế nào? Tự nhiên bệnh nhân cảm thấy người rất nóng.
Nó vã mồ hôi ra.
Tự nhiên rất rét.
Đắp mấy chăn vẫn cảm thấy rất rét.
Đấy là một triệu chứng rất điển hình của virus cúm nói chung.
Đấy. Thế chúng tôi cho rằng là.
Khi bệnh nhân mà dùng xông.
Mà toàn thân.
Tức là dùng một nồi nước nóng.
Và có các cái lá có chứa tinh dầu.
Để mục đích của xông là gì?
Làm giãn mạch máu ra bởi hơi nóng này.
Và tinh dầu này nó kích thích ra.
Làm giãn mạch máu ra.
Làm giãn các cái túi, các cái ống tiết mồ hôi.
Cho nên khi xông nó mồ hôi vã ra đầm đìa.
Nếu ở những người sốt.
Mà thông thường do cảm lạnh.
Chúng tôi nói là sốt do cảm lạnh.
Mà khi sốt cao cảm lạnh.
Đó là mất cân bằng giữa sản nhiệt và thải nhiệt.
Thì dùng phương pháp xông là tuyệt vời.
Không cần các thuốc ức chế trung tâm điều nhiệt.
Để mà hạ sốt.
Chỉ cần một giải pháp đó là.
Làm giãn mạch máu ra, giãn các cái túi.
Cái ống tiết.
Của mồ hôi. Mồ hôi nó vã ra.
Mang nhiệt ra, hạ sốt.
Thế thì trong trường hợp SARS-CoV-2.
Chúng ta sốt lúc nóng lúc rét.
Và cái có thể là sốt kéo dài.
Không phải là một ngày.
Mà chúng ta dùng xông toàn thân.
Liên tục chúng ta đẩy mồ hôi ra.
Mất theo rất nhiều chất cơ thể của ta.
Đặc biệt là cái chất điện giải.
Đấy là một nguy cơ.
Đấy là một nguy cơ.
Làm cơ thể càng suy sụp đi.
Chúng tôi hoàn toàn không ủng hộ.
Năng lượng cơ thể mất đi, chất điện giải mất đi.
Chứ tôi không ủng hộ cái quan điểm đó.
Chúng tôi có ủng hộ quan điểm gì?
Dùng xông hơi mũi.
Rất nhẹ nhàng.
Chúng ta lấy một cái bát.
Cho một chút tinh dầu, một vài.
Hoặc là lấy một lá cây.
Ta vò bằng hơi nước.
Ta lấy cái phễu ta đặt lên mũi.
Hít nhẹ nhàng, hút vừa đủ.
Tức là cảm thấy rằng là.
Một lượng tinh dầu vừa đủ.
Lượng tinh dầu nhiều quá.
Mà hơi thơm quá.
Có thể gây tổn thương.
Cái niêm mạc.
Cho nên làm lượng vừa đủ.
Và hít kéo dài và nhiều lần.
Thì đấy là một cái giải pháp.
Mà nên dùng.
Nhưng vẫn lưu ý rằng.
Đối với sông.
Được bằng đường mũi.
Thì chúng ta.
Trẻ em dưới 2 tuổi.
Là rất thận trọng.
Và một số.
Cái dược liệu.
Một số thảo dược.
Không được phép.
Là xông cho trẻ em.
Đó là bạc hà.
Đó là chàm khuynh diệp.
Nó ức chế trung tâm hô hấp của chúng ta.
Nếu xông liều lượng cao.
Hoặc là dùng tới cái dầu gió.
Mà có loại thành vực.
Bôi mũi trẻ con.
Các cháu bé.
Có thể nó gây ngạt.
Vì nó ức chế trung tâm.
Trục hô hấp.
Và rất nguy hiểm.